Chiều ngày 22 tháng 5, thông tin về việc chi trả hỗ trợ cho người dân bị ảnh hưởng do đại dịch COVID-19.
Trên địa bàn huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình, lãnh đạo huyện đã thông tin chính thức về vấn đề này.
Hiện nay, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình đã chi trả cho gần 70.000 người với số tiền khoảng trên 55 tỷ đồng.
Tuy nhiên, sau khi chi trả đã có nhiều thông tin về những sai sót như hộ nghèo bị bỏ quên.
Hộ nghèo bỗng hóa giàu không được nhận hỗ trợ.
Ubnd huyện Lạc Sơn đã thành lập đoàn kiểm tra tại một số địa phương.
Kết quả xác định đã xảy ra vi phạm chi trả sai đối tượng tại xã Tân Lập và xã Quý Hòa.
Nguyên nhân khách quan là do công tác rà soát hộ nghèo đã triển khai từ tháng 10 năm 2019.
Đến nay sau 8 tháng đã có một số hộ kinh tế có sự biến động.
Nguyên nhân chủ quan là do có những sai sót trong quá trình bình xét, tổng hợp danh sách hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Đến nay, UBND huyện Lạc Sơn đã quyết định thành lập 6 đoàn kiểm tra.
Để ra soát kiểm tra những sai phạm trong quá trình chi trả.